Những ngày qua, cả nước đã bước vào mùa hè và theo ghi nhận tại nhiều địa phương thì nắng nóng đã bao phủ.
Với nền nhiệt độ cao, thậm chí là có ngày lên tới 39 bốn mươi độ C.
Nắng nóng đi kèm với chỉ số UV hay còn gọi là tia tử ngoại, tia cực tím cao.
Gây ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của người dân, trong đó ảnh hưởng trực tiếp đến da.
Rát da, đỏ da và xuất hiện nhiều vết sạm da thâm đen.
Chị Hương quyết định đi khám tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương.
Theo các bác sĩ, nguyên nhân gây ra tình trạng này là do ảnh hưởng của tia UV trực tiếp tác động lên da.
Những ngày qua, miền Bắc đón nhận đợt nắng nóng đầu tiên.
Đáng nói tại nhiều địa phương, nắng gắt còn ghi nhận chỉ số UV cực cao.
Như tại thành phố Hồ Chí Minh, có ngày chỉ số tia UV ở mức từ 9 đến 11, mức cực kỳ cao, rất nguy hiểm.
Nguy cơ làm.
Tổn thương da, mắt bị bỏng nếu tiếp xúc với ánh nắng mặt trời trong khoảng 15 phút mà không được bảo vệ.
Ở Hà Nội và Đà Nẵng cũng ghi nhận những ngày có chỉ số tia UV chạm mức từ 9 đến 10.
Theo Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, nắng nóng đầu mùa cũng ghi nhận lượng bệnh nhân đến khám về da tăng nhanh.
Vấn đề do UV gây ra có thể cấp tính, ví dụ các cái tình trạng như là cháy nắng, bỏng nắng, thậm chí là say nắng, say nóng.
Có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của người bệnh.
Còn đối với những trường hợp mà tiếp xúc với ánh nắng kéo dài, mạn tính thì có thể gây nên những các cái tình trạng như là rám má, sạm da.
Các cái tổn thương lão hóa da, rồi các cái nguy hiểm hơn cả đó là các cái tình trạng ung thư da. Dự báo hè năm 2020.
dự báo hè năm hai nghìn hai mươi sẽ tiếp tục ghi nhận những kỷ lục nắng nóng
Những ngày có chỉ số UV cao sẽ kéo dài.
Vì vậy người dân cần chú ý một số khuyến cáo khi ra đường.
Việc bảo vệ chống nắng thì đầu tiên chúng ta phải nói đến là bảo vệ vật lý là bằng khẩu trang.
Rất là tốt, khẩu trang phải đủ dày.
Thì vì có những nghiên cứu rằng khi mà chúng ta dùng khẩu trang đúng quy cách, đủ dày đã ngăn được phần lớn tia UV.
Thứ hai là việc dùng kem chống nắng.
Thì kem chống nắng thì khuyến cáo của các nhà chuyên gia rằng một ngày chúng ta phải thường bôi đến 3 lần.
Trung bình là 3 tiếng bôi một lần.
Ngoài ra các chuyên gia khuyến cáo, tốt nhất người dân nên hạn chế ra đường vào cao điểm nắng nóng trong ngày.
Nhất là tầm giữa trưa, bởi nắng nóng có thể gây ra các bệnh lý nguy hiểm khác.
Khi ra đường nên sử dụng đầy đủ các phương tiện chống nắng và thường xuyên bổ sung nước.